Chiều tối nay, tiếp Bộ trưởng Kinh tế, Doanh nghiệp và Du lịch Rumani Stefan Radu Oprea.
Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị, bạn bè truyền thống với Romania.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cảm ơn Rumani trong vai trò Chủ tịch luân phiên EU năm hai nghìn hai mươi.
Đã hỗ trợ rất lớn trong việc thúc đẩy hoàn tất đàm phán và ký kết hiệp định EVFTA.
Và là một trong ba nước đầu tiên của EU phê chuẩn hiệp định EVIPA.
Thời gian tới, Thủ tướng đề nghị hai bên tăng cường trao đổi đoàn cấp cao và các cấp.
Thúc đẩy quan hệ kinh tế thương mại đầu tư.
Cụ thể, hai bên cần mở rộng thị trường cho hàng hóa thế mạnh của nhau.
Trong đó có hàng nông, thủy sản của Việt Nam như cà phê, chè, hạt tiêu, tôm, cá cha, cá ba sa.
Thúc đẩy đầu tư hợp tác trong các lĩnh vực nông nghiệp, lao động, chuyển đổi số, năng lượng tái tạo.
Bảo vệ môi trường, y tế, dược phẩm, văn hóa, giáo dục đào tạo, nhất là đào tạo nguồn nhân lực dầu khí.
Đề nghị Rumani có tiếng nói thúc đẩy các nước EU còn lại sớm phê chuẩn hiệp định EVIPA.
Thủ tướng cảm ơn Rumani đã hỗ trợ 300.000 liều vaccine COVID-19 trong thời điểm Việt Nam gặp nhiều khó khăn do đại dịch.
Đề nghị Rumani tiếp tục quan tâm, tạo thuận lợi cho cộng đồng người Việt tại Rumani.
Bộ trưởng Kinh tế, Doanh nghiệp và Du lịch Rumani đánh giá cao và tin tưởng vào tiềm năng hợp tác.
Về thương mại đầu tư giữa hai nước trên nền tảng quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp.
Khẳng định sẽ phối hợp chặt chẽ với phía Việt Nam, hỗ trợ doanh nghiệp hai nước hợp tác hiệu quả hơn nữa.
Nhất là trong lĩnh vực Thủ tướng đã có ý kiến.
Phát biểu giải trình một số vấn đề đại biểu quan tâm tại phiên thảo luận về việc ban hành nghị quyết.
Về việc áp dụng thuế thu nhập doanh nghiệp bổ sung theo quy định chống xói mòn cơ sở thuế toàn cầu vào chiều nay.
Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước nêu rõ khi chúng ta ban hành nghị quyết về thuế tối thiểu toàn cầu.
Là xác định về quyền đánh thuế của đất nước chúng ta và mang lại lợi ích cho đất nước.
Trong bối cảnh hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế của thế giới.
Thì các quy định của quốc tế phải thực hiện, đòi hỏi nước ta phải luôn luôn chủ động.
Để sửa đổi quy định của pháp luật phù hợp với yêu cầu của quốc tế, thúc đẩy cho sự phát triển kinh tế của đất nước.
Lý giải vì sao nộp thuế đưa về ngân sách trung ương, Bộ trưởng Bộ Tài chính nêu rõ.
Dự toán ngân sách hàng năm và 3 năm đã được Quốc hội thông qua đã quy định tỷ lệ điều tiết.
Nên việc nộp vào ngân sách trung ương không ảnh hưởng đến ngân sách các địa phương. Là cái dự toán ngân sách 3 năm cũng như là dự toán ngân sách hàng năm thì Quốc hội đã thông qua, và trong cái dự toán ngân sách hàng năm và 3 năm thì đã quy định về cái tỷ lệ điều tiết, quy định cái tỷ lệ điều tiết về ngân sách trung ương và ngân sách địa phương cho các tỉnh. Vì vậy cho nên cái việc mà nộp vào ngân sách trung ương sẽ không ảnh hưởng gì đến.
Vấn đề điều hành và quản lý của ngân sách địa phương. Cái vấn đề thứ hai, nếu mà chúng ta thay đổi thì buộc phải quy định lại các cái tỷ lệ điều tiết.
Tình hình thì nó sẽ rất phức tạp.
Cái thứ hai là nộp vào ngân sách địa phương ấy thì rất là gói khó xác định.
Là vì phân bổ cho các cái địa phương thì các công ty đóng ở trên có nhiều địa bàn.
Sẽ ảnh hưởng đến cái vấn đề tranh chấp về nguồn thu và phát sinh các cái thủ tục hành chính.

Về thuế nhà đầu tư nước ngoài mà nộp qua sàn thương mại điện tử xuyên biên giới.
Thông qua cổng thông tin điện tử xuyên biên giới hiện nay.
Bộ Tài chính đang thu nộp theo tỷ lệ vào ngân sách trung ương.
Hiện tính là 5% thuế VAT và 5% thuế thu nhập doanh nghiệp nộp vào ngân sách trung ương.
Về giao Tổng cục Thuế chỉ định đơn vị nộp thuế, Bộ trưởng cho biết.
Đầu tiên phải ưu tiên cho các doanh nghiệp, công ty mẹ chỉ định.
Và khi họ không chỉ định được thì nước ta chỉ định là biện pháp cuối cùng để thực hiện theo đúng quy định của luật. Điều 6 của cái khoản 8 thì quy định ấy là sử dụng, tại sao lại có phải bù trừ, là vì gọi là chúng ta quy định cái thu cái khoản thuế này ấy, để mà bù trừ là để đảm bảo cho cái việc chống đánh thuế hai lần mà chúng ta đã ký cái hiệp định song phương với các cái quốc gia. Tôi.
Như là chẳng hạn như là Viettel chẳng hạn, thì chẳng hạn như thuế nộp là 20% cái thu nhập.
Thế nhưng mà chẳng hạn như khi thuế tiêu thụ toàn cầu thì gói còn là 15% phải nộp.
Thì gói sẽ được gói cầu là bù trù để tránh cái trường hợp gói cầu nộp thuế hai lần.
Ở các cái quốc gia mà đã có cái hiệp định song phương với nhau.
Bộ trưởng cũng giải trình làm rõ các đề nghị về đánh giá tác động để quy định phù hợp trong nghị quyết.
Và có giải pháp bảo đảm môi trường đầu tư và thống nhất cao đề nghị rà soát, đánh giá lại các chính sách ưu đãi.
Để sửa đổi toàn diện các quy định có liên quan cho phù hợp với tình hình mới.
Có tính toán đến các ưu đãi với các tập đoàn doanh nghiệp Việt Nam.
Chiều nay tại nhà Quốc hội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đã gặp mặt đoàn đại biểu Hội Di sản Việt Nam nhân kỷ niệm 78 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ký sắc lệnh số 65 về bảo tồn di sản văn hóa và kỷ niệm 18 năm Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh, từ khi thành lập đến nay,
Hội Di sản Văn hóa Việt Nam luôn năng động sáng tạo, khắc phục khó khăn, không ngừng đổi mới tư duy.
Và cách thức tổ chức hoạt động khơi dậy được sức mạnh của cộng đồng.
Từ hiệu quả hoạt động thực tiễn, vị thế và uy tín của Hội Di sản Văn hóa Việt Nam.
Trong xã hội ngày càng được nâng cao, góp phần tích cực vào sự nghiệp bảo vệ.
Và phát huy giá trị di sản văn hóa.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đề nghị Hội Di sản Văn hóa Việt Nam tiếp tục đổi mới về nội dung.
Phương thức hoạt động phù hợp với bối cảnh hiện nay, thực hiện tốt nhiệm vụ tư vấn.
Hỗ trợ cơ quan quản lý nhà nước thực hiện các nhiệm vụ bảo tồn, phát huy giá trị các di sản văn hóa.
Phát huy vai trò, trách nhiệm của nhân dân trong việc bảo tồn di sản văn hóa.
Đẩy mạnh các hoạt động giao lưu văn hóa giữa các vùng miền dân tộc, giữa các quốc gia khác trên thế giới.
Nhằm thúc đẩy cơ hội tiếp cận thông tin tri thức cho người khuyết tật không có khả năng đọc chữ in.
Hôm nay, Hội Người mù Việt Nam phối hợp với chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP.
Tổ chức hội thảo thách thức và giải pháp trong sản xuất và phân phối sách dễ tiếp cận.
Ở Việt Nam.
Theo ước tính của Hiệp hội Người mù Thế giới, chưa đến 10% sách được chuyển đổi sang định dạng dễ tiếp cận.
Như chữ nổi, âm thanh, sách điện tử, chữ in lớn dành cho người khiếm thị, người khuyết tật nhận thức.
Rối loạn khả năng đọc hiểu, người khuyết tật thể chất.
Ở các nước đang phát triển, tỷ lệ này dưới 1%.
Sự thiếu thốn tài liệu ở định dạng dễ tiếp cận đã khiến hàng chục triệu người không có khả năng đọc chữ in trên khắp thế giới.
Hội thảo nhằm đưa ra những khó khăn, thách thức và đưa ra những giải pháp nhằm giải quyết những thách thức đó.
Bao gồm những giải pháp về nâng cao nhận thức xã hội đối với quyền lợi và nhu cầu của người khuyết tật chữ in.
Xây dựng và thực thi cơ chế chính sách, huy động nguồn lực và tăng cường sự hợp tác giữa các bên liên quan.
Đồng thời khám phá những cơ hội mới từ công nghệ và đổi mới để tối ưu hóa việc sản xuất và phân phối sách dễ tiếp cận.
Hôm nay, thành phố Cần Thơ đã long trọng tổ chức nhiều hoạt động chào mừng lễ kỷ niệm 41 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Theo báo cáo thống kê, đội ngũ nhà giáo của hệ thống giáo dục toàn thành phố Cần Thơ hiện có 1.408 người.
Trong đó nhà giáo thuộc các cơ sở giáo dục nghề nghiệp là 734 người.
Thời gian qua, công tác giáo dục nghề nghiệp đã được các cấp các ngành chú trọng.
Và đã đạt được những bước tiến quan trọng cả về số lượng và chất lượng.
Hiện nay trên địa bàn thành phố có 67 cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Trong đó có 13 trường cao đẳng, 8 trường trung cấp, 19 trung tâm giáo dục nghề nghiệp và 27 cơ sở khác có dạy nghề.
Để đạt được những kết quả đáng khích lệ, các thầy cô giáo luôn vững vàng về bản lĩnh chính trị.
Tận tụy tâm huyết với nghề, khắc phục khó khăn, nỗ lực phát huy truyền thống dạy tốt học tốt của quê hương Tây Đô.
Luôn chủ động đổi mới sáng tạo trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, góp phần vào sự phát triển của thành phố.
Chiều nay, Bệnh viện Mắt Trung ương khai trương đưa vào sử dụng đơn vị ung bướu mắt.
Việc thành lập đơn vị chuyên ngành ung bướu nhãn khoa được đánh giá là thực sự cần thiết, mang lại hiệu quả trong điều trị bệnh nhân.
Đơn vị này có nhiệm vụ phát hiện và điều trị tất cả các bệnh lý ung bướu nhãn khoa.
Nghiên cứu phát triển các kỹ thuật điều trị mới trong lĩnh vực khối u nhãn khoa.
Phối hợp điều trị đa chuyên ngành, nghiên cứu khoa học, đào tạo bác sĩ về khối u nhãn khoa.
Đây là nền móng cho điều trị khối u của ngành nhãn khoa Việt Nam.
Từng bước xây dựng Bệnh viện Mắt Trung ương xứng đáng là bệnh viện chuyên khoa đầu ngành.
Đầy đủ về mọi mặt trong lĩnh vực nhãn khoa.
Để phát triển mảng chuyên khoa sâu này, cần có cách tiếp cận hệ thống có tổ chức.
Tiến tới quản lý bệnh nhân toàn diện, thống nhất phát huy hiệu quả điều trị đa chuyên khoa, đa mô thức.
Giúp bệnh nhân có cơ hội tiếp cận tốt nhất với các dịch vụ y tế, góp phần nâng cao sự hài lòng.
Tăng cơ hội có đôi mắt sáng và sống tiếp cho các bệnh nhân ung bướu mắt.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam yêu cầu công đoàn cơ sở đề xuất với người sử dụng lao động.
Xây dựng công khai phương án kế hoạch trả lương thưởng Tết.
Cụ thể, theo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam năm 2023, đời sống việc làm của một bộ phận không nhỏ.
Người lao động tiếp tục khó khăn, thời gian cuối năm tiềm ẩn nhiều rủi ro có thể.
Đến với những người lao động như xảy ra tranh chấp lao động, ngừng việc tập thể.
Vì vậy, công đoàn cơ sở cần đề xuất với người sử dụng lao động xây dựng công khai phương án.
Kế hoạch trả lương thưởng Tết trước ngày nghỉ Tết Nguyên đán ít nhất 20 ngày.
Đồng thời giám sát việc thực hiện trả lương thưởng Tết, điều kiện làm việc.
Thời gian làm việc, thời gian nghỉ ngơi, làm thêm giờ.
Bảo đảm quyền lợi thỏa đáng cho đoàn viên và người lao động.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 8 đối tượng.
Đều trú tại thành phố Hà Giang để điều tra làm rõ hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bằng hình thức mua bán số lô đề qua mạng với quy mô trên 315 tỷ đồng.
Từ khoảng đầu năm 2023, các đối tượng đã thực hiện giao dịch với số tiền hơn 1 tỷ đồng một ngày.
Đến nay ước tính tổng số tiền giao dịch lên đến hơn 315 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra xác định đây là đường dây tổ chức đánh bạc với quy mô lớn.
Bằng hình thức mua bán số lô, số đề, hoạt động thông qua mạng viễn thông internet.
Quá trình bắt giữ và khám xét khẩn cấp, lực lượng chức năng phát hiện tạm giữ 13 điện thoại di động, 45.
Viên nén, 22 túi nhỏ, bên trong đựng nhiều tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Nhiều giấy vay tiền và sổ ghi nhiều chữ số cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Với phương châm đảng viên đi trước làng nước.
Trong những năm qua tại Thanh Hóa có nhiều tấm gương đảng viên phát huy vai trò tiên phong, gương mẫu.
Trong việc vận động nhân dân cũng như trực tiếp hiến đất mở rộng đường giao thông nông thôn.
Đồng chí Hà Văn Tấc năm nay đã 82 tuổi đời, 55 tuổi Đảng.
Vừa qua khi chính quyền địa phương vận động nhân dân hiến đất mở rộng đường giao thông nông thôn.
Đồng chí và gia đình đã tự nguyện phá rỡ tường rào.
Hiến hơn 100 mét vuông đất thổ cư để chung sức xây dựng nông thôn mới.
Đối với gia đình tôi hơn 100 mét đất cũng quý, nhưng mà vì dân, vì cộng đồng, thế nên gia đình tôi đã hiến cho thôn để tiến hành triển khai làm đường. Tại thôn 3 xã Hợp Tiến, với những đảng viên hăng hái đi đầu, trong đó có đồng chí Nguyễn Thị Thanh.
Nhân dân trong thôn đã hiến hơn 7 m hai đất làm đường, vượt gấp đôi chỉ tiêu kế hoạch.
Chúng tôi là xông pha mẫu mực đầu tiên. Tuy tuổi đã già rồi nhưng mà chúng tôi vẫn là vững mạnh để đi lên.
Khi những đồng chí đảng viên đã gương mẫu đi đầu rồi.
Thì người dân sẵn sàng đi theo và cái kết quả là người dân và cấp ủy rất là đồng thuận trong thực hiện nghị quyết.
Nhờ sự gương mẫu đi đầu của đội ngũ cán bộ đảng viên, từ tháng 7 năm 2022 đến hết tháng 9 năm hai nghìn hai mươi.
Toàn huyện Triệu Sơn đã có hơn 11.300 hộ dân tham gia hiến đất.
Với tổng diện tích lên tới 35.700 m hai, cùng với đó là hàng chục nghìn ngày công lao động, góp phần xây dựng quê hương.
Thưa quý vị, giảm nghèo bền vững là một chủ trương lớn được Đảng và Nhà nước ta xác định là công tác quan trọng.
Nhất quán xuyên suốt trong quá trình thực hiện công cuộc đổi mới, xây dựng và phát triển đất nước.
Chính vì vậy, thời gian qua nhiều nghị quyết, kết luận, chương trình của Đảng, Chính phủ, Quốc hội và các cấp các ngành đã được ban hành.
Tuy nhiên, thực tế triển khai và kết quả đạt được trong công tác này vẫn chưa được như kỳ vọng.
Một trong những nguyên nhân dẫn tới thực trạng này là do công tác ban hành văn bản chỉ đạo ở các cấp vẫn còn nhiều hạn chế cần khắc phục.
Trên 54 văn bản liên quan đến quản lý, hướng dẫn và tổ chức thực hiện ban hành ở cấp trung ương.
Đến 50 văn bản quản lý hướng dẫn theo thẩm quyền tiếp tục được ban hành ở cấp tỉnh.
Chỉ tính riêng chương trình giảm nghèo theo chương trình Mục tiêu Quốc gia phát triển kinh tế xã hội.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi đã có số lượng lên tới hàng trăm văn bản được ban hành.
Điều đáng nói là số lượng văn bản tuy nhiều nhưng vẫn thiếu.
Do số lượng văn bản phân cấp cho địa phương ban hành còn nhiều, dẫn tới chồng chéo.
Có những văn bản đã ban hành lại gặp khó khăn vướng mắc, dẫn đến phải chỉnh sửa, bổ sung, kéo dài thời gian thực hiện.
Nhiều vấn đề mới, khó, phức tạp khiến các địa phương khó cụ thể hóa. Công tác giảm nghèo vùng đồng bào dân tộc thiểu số ấy, thì chúng tôi thấy là hệ thống văn.
Chính sách thể chế hóa đường lối của Đảng thì chúng ta đã ban hành khá toàn diện và đồng bộ trên tất cả các lĩnh vực.
Hạn chế lớn nhất đó là có sự chồng chéo của các văn bản về hướng dẫn về công tác giảm nghèo.
Có nhiều cái văn bản hướng dẫn quá cho nên là nó làm mất đi tính chủ động, sáng tạo của các địa phương.
Điều đó dẫn tới những tác động không nhỏ trong các kết quả đạt được của công tác này.
Kết quả cho chương trình thì chúng ta đã có đạt được một cái kết quả nhất định.
Tuy nhiên so với cái mục tiêu của chương trình thì đạt được rất là thấp.
Đặc biệt tức là trong cái quá trình mà giải ngân để mà đầu tư vào các cái nội dung của cái chương trình dự án mà đã đề ra.
Thì nhiều khi là giải ngân là rất chậm hàng năm, dẫn đến như vậy là dẫn lãng phí cái nguồn nhân lực, nguồn lực tài chính của chúng ta.
Thì nó cũng tác động đến cái kết quả thực hiện cái mục tiêu của chương trình.
Quan điểm đường lối của Đảng ta luôn quan tâm, chú trọng đến việc phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo đời sống ngày càng được nâng cao đối với các tỉnh miền núi cũng như các vùng khó khăn.
Tuy nhiên, muốn đạt được mục tiêu đề ra cần phải sớm khắc phục những hạn chế tồn đọng trong công tác này.
Trong đó có công tác xây dựng, ban hành văn bản đối với công tác giảm nghèo.
Khâu đột phá trong thời gian tới là cái vấn đề phải nâng cao cái chất lượng của tổ chức thực hiện.
Trong đó có các cái văn bản và các văn bản phải đảm bảo như vậy là ngắn gọn.
Đồng thời là rõ ràng.
Tránh cái sự chồng chéo và khi mà thực hiện các cái văn bản đó thì ở dưới cơ sở phải thực hiện được ngay.
Cần phát huy cái vai trò của các ban chỉ đạo của các chương trình mục tiêu quốc gia.
Và thứ hai là cần phải có một quy chế phối hợp giữa các bộ ngành địa phương.
Trong triển khai thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia.
Bên cạnh đó, để công tác giảm nghèo đa chiều thực sự bền vững.
Góp phần hiện thực hóa mục tiêu tỷ lệ nghèo đa chiều duy trì mức giảm từ 1 đến 1,5% một năm.
Như nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng đã đề ra.
Ngoài quyết tâm cao của Đảng, Nhà nước và các bộ ngành địa phương.
Cũng cần sự nỗ lực không ngừng và tinh thần tự chủ.
Khát vọng vươn lên thoát nghèo của mỗi cá nhân, cộng đồng, dân cư.